Ngày 25 tháng 10, các đại biểu đã tiến hành lấy phiếu tín nhiệm 48 chức danh do Quốc hội bầu hoặc phê chuẩn bằng bỏ phiếu kín.
Việc lấy phiếu tín nhiệm là nội dung giám sát đặc biệt quan trọng, thể hiện sự ghi nhận đánh giá của Quốc hội đối với những nỗ lực cố gắng và kết quả đạt được từ đầu nhiệm kỳ đến nay của những người được lấy phiếu tín nhiệm.
Các chức danh có tỷ lệ phiếu tín nhiệm thấp thường là tư lệnh những ngành có nhiều vấn đề tồn tại từ lâu khó giải quyết.
Và 107 phiếu tín nhiệm thấp, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ và Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể là hai trưởng ngành có tỷ lệ tín nhiệm thấp nhiều nhất.
Các đại biểu Quốc hội đều cho rằng kết quả trên đã thể hiện sự khách quan, bởi trong thời gian qua, đây là hai ngành có rất nhiều vấn đề nóng, được cử tri gửi gắm nhiều tâm tư.
Nó chính là cái bức xúc, cái yêu cầu đòi hỏi khách quan của cử tri và nhân dân cả nước.
Đối với các lĩnh vực, ví dụ giáo dục là vấn đề rất cần thiết phải đổi mới, rất cần thiết phải cải cách.
Nhưng mà làm sao đó để giảm tải rồi là đỡ cho học sinh rồi sinh viên rồi vấn đề thi cử luôn luôn có những bức xúc xảy ra.
Giao thông thì BOT tình hình như thế.
Là Bộ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo đã rất nỗ lực, nhưng mà phải nói cái sự gọi là chuyển đổi được ấy.
Để mà đến cái kết quả tốt ấy là nó chưa thực sự rõ ràng.
Tuy nhiên, các đại biểu Quốc hội cũng cho rằng cần nhìn nhận kết quả lấy phiếu tín nhiệm một cách toàn diện, công tâm.
Bởi lẽ, những bộ trưởng có tỷ lệ phiếu tín nhiệm thấp thường là tư lệnh những ngành có nhiều vấn đề tồn tại từ lâu, khó giải quyết.
2 năm rưỡi trong nhiệm kỳ có thể chưa đủ để một số bộ trưởng tạo ra những đột phá, chuyển biến.
Và đây chỉ là một trong các yếu tố.
Bởi vì thế này này, có thể.
Ở cái giai đoạn tiếp theo thì Bộ trưởng sẽ phấn đấu vượt cái tiêu chuẩn đặt ra.
Có nghĩa là sẽ có những cái kỳ vọng của đại biểu Quốc hội cũng như cử tri nó sẽ vượt qua.
Đấy, và biết đâu đấy, qua cái kỳ bỏ phiếu này thì sẽ làm tốt hơn nhiều các cái nhiệm vụ của mình.
Như vậy thì tôi nghĩ rằng cái câu chuyện mà chúng ta nói như thế là hoàn toàn đúng thôi.
Và cái suy nghĩ của tôi cũng là vậy.
Tôi cũng đang đặt cái niềm tin là sau cái cuộc này thì các bộ trưởng sẽ làm việc tốt hơn.
Trường cũng nhìn thấy đó để mà cũng là rút kinh nghiệm.
Và sẽ có những cái phấn đấu tốt hơn.
Mà chắc chắn đại biểu Quốc hội cũng sẽ ủng hộ thì những cái mong muốn của Bộ trưởng.
Các đại biểu Quốc hội hy vọng qua lần lấy phiếu tín nhiệm lần này.
Các chức danh do Quốc hội bầu hoặc phê chuẩn.
Đặc biệt là các thành viên chính phủ, các bộ trưởng, trưởng ngành.
Sẽ có cơ hội nhìn lại mình, nhận thức rõ ưu khuyết điểm để phấn đấu, nỗ lực.
Quyết tâm thực thi trách nhiệm một cách tốt hơn, đáp ứng được kỳ vọng và mong đợi của cử tri cả nước.